Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, tại đồn biên phòng Nhâm, huyện A Lưới, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức lễ khánh thành tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng.
Công trình được xây dựng với tổng kinh phí 60 triệu đồng, trong đó Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh hỗ trợ 20 triệu đồng, số còn lại do đơn vị vận động quyên góp.
Ngoài ra, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhâm đã nỗ lực với hàng trăm ngày công xây dựng.
Với kết cấu bằng bê tông giả đá, tượng sơn màu đồng có trọng lượng 1,5 tấn, cao 1,65 m. Tượng đài tọa lạc ở trung tâm của khuôn viên đồn biên phòng Nhâm.
Nhằm giáo dục truyền thống sâu sắc, nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ phải luôn đoàn kết một lòng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, lập nhiều chiến công xuất sắc để kính dâng lên Bác.
Công trình cũng góp phần xây dựng cảnh quan đơn vị thêm sạch đẹp, nề nếp chính quy, tạo điều kiện thuận lợi cho việc tổ chức các sự kiện chính trị văn hóa của đơn vị.